Thưa quý vị, Công an huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ vừa triệt phá đường dây mua bán vận chuyển động vật hoang dã.
Thuộc nhóm nguy cấp quý hiếm, hoạt động liên tỉnh với thủ đoạn hết sức tinh vi, tạm giữ 3 đối tượng.
Tối 11 tháng 5 tại khu suối 1 xã Hương Lung, huyện Cẩm Khê, Công an huyện Cẩm Khê đã bắt quả tang Lê Văn Sơn.
Điều khiển xe ô tô đang có hành vi vận chuyển một cá thể hổ còn sống nặng khoảng 265 kg mang đi tiêu thụ.
Sơn khai nhận mua cá thể hổ ở tỉnh Nghệ An với giá 2,7 triệu một kg, Sơn sẽ bán lại với giá 4 triệu đồng một kg.
Mở rộng điều tra, cơ quan thu giữ thêm một cá thể gấu đông lạnh đang chờ mang đi tiêu thụ.
Công an huyện Cẩm Khê đã bàn giao cá thể hổ cho khu sinh thái Mường Thanh Safari Land, Nghệ An để nuôi dưỡng và chăm sóc theo quy định. Xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi.
Tin tức 16 giờ. Thưa quý vị, ngày 15 tháng 5, lãnh đạo tỉnh Hải Dương đã có buổi tiếp xúc đối thoại với cán bộ, công chức, viên chức và người lao động ngành y tế.
Lãnh đạo tỉnh đã lắng nghe tâm tư nguyện vọng, những phản ánh kiến nghị xoay quanh các vấn đề như nâng cao đời sống cán bộ nhân viên.
Nâng cao chất lượng chuyên môn, đề xuất giải pháp thực hiện cơ chế tự chủ, thu hút xã hội hóa lĩnh vực y tế.
Hội nghị đã giúp lãnh đạo tỉnh Hải Dương cũng như các cơ quan chức năng có chủ trương, biện pháp lãnh đạo.
Chỉ đạo sát, đúng, kịp thời nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác y tế của tỉnh.
Chỉ còn hơn một tháng nữa sẽ diễn ra kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông của năm 2024.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Nam đã tổ chức hội nghị tổng kết các kỳ thi năm 2023 và triển khai nhiệm vụ các kỳ thi năm 2024.
Năm nay Hà Nam có hơn 9.000 thí sinh thi.
Tốt nghiệp trung học phổ thông, tỉnh đã thành lập 23 hội đồng thi đặt tại 23 trường trung học phổ thông với hơn 1.000 cán bộ làm nhiệm vụ.
Tỉnh đã chỉ đạo chuẩn bị tốt các điều kiện cơ sở vật chất, nhân lực, chủ động phát hiện và ngăn chặn kịp thời các sai phạm.
Bảo đảm an toàn tuyệt đối cho kỳ thi, đồng thời tạo thuận lợi nhất cho thí sinh và cán bộ giáo viên tham gia. Thưa quý vị.
Phú Thọ vừa hứng chịu nhiều trận rông lốc gây thiệt hại lớn về tài sản, trong đó có nhiều công trình thủy lợi.
Ngành nông nghiệp tỉnh đang triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn cho các công trình thủy lợi cũng như tính mạng và tài sản của người dân.
Đây là công trình kè chống sạt lở, bờ vở sông Hồng tại khu 1 xã Bắc Sơn, có chiều dài gần 300 mét với kinh phí trên 5 tỷ đồng.
Công trình hoàn thành không chỉ khắc phục sự cố sạt lở bờ, vở sông khi mưa lũ mà còn bảo vệ tính mạng và tài sản cho gần 50 hộ dân.
Trong quá trình triển khai trước khi mà công trình đưa vào triển khai xây dựng. Thì.
Ủy ban nhân dân xã đã có cái phối hợp với Mặt trận Tổ quốc, có tuyên truyền vận động đến với các hộ dân có hoa màu, đất đai, tài sản liên quan.
Bà con nhân dân đồng tình rất là vui mừng phấn khởi đã thu dọn tháo dỡ những công trình trong cái phạm vi mà vận chuyển vật liệu, vật tư đến để kè.
Hiện nay, công ty trách nhiệm hữu hạn nhà nước một thành viên khai thác công trình thủy lợi Phú Thọ đang quản lý vận hành gần 200 hồ chứa, trong đó có 15 công trình hồ đập lớn.
Ngay từ đầu năm, công ty đã kiểm tra, rà soát, bảo trì và sửa chữa kịp thời các công trình hư hỏng, xuống cấp. Chúng tôi đã chỉ đạo các xí nghiệp.